Theo thông tin của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của áp thấp đang hoạt động ở phía đông vùng đảo Palawan của Philippines.
Trong các ngày từ 31 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11.
Thành phố Đà Nẵng có khả năng cao sẽ xuất hiện trận mưa to đến rất to trên diện rộng.
Dự báo 24 giờ tới, vùng áp thấp đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
1 đến 2 ngày tiếp theo, áp thấp nhiệt đới đi nhanh và có khả năng mạnh lên thành bão.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền miền Trung.
Để chủ động đối phó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Đề nghị các ngành chức năng liên quan thông báo kịp thời cho các chủ phương tiện tàu.
Thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí hướng di chuyển của áp thấp để chủ động phòng tránh.
thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, đồng thời ra soát các khu dân cư đang sống ở vùng trũng thấp.
Ven sông, suối, vùng có nguy cơ sạt lở, thông báo tình hình mưa lớn để người dân chủ động ứng phó.